Dậu, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã tổ chức vận động các nhà hảo tâm quyên góp, ủng hộ với số tiền hơn 2 tỷ đồng, trong đó đã trích tặng quà cho hơn.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Vị, tổ chức xã hội cũng như các cá nhân sẽ phần nào giúp cho hơn 5.500 nạn nhân chất độc da cam dioxin có một cái Tết ấm áp hơn. Vừa qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước đã bất ngờ tiến hành kiểm tra tại cơ sở kinh doanh chuyên sản xuất và chế biến thịt bò khô của bà Lương Thị Lệ ở thị trấn Lộc Ninh, huyện Lộc Ninh.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện cơ sở của bà Lệ lưu trữ hơn 30 kg thịt bò tươi không rõ nguồn gốc, xuất xứ dùng để sản xuất thịt bò khô.
Đồng thời cơ sở này cũng không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Theo ước tính, cứ vào dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu tiêu dùng thực phẩm sẽ tăng khoảng 25 đến 30 lần so với ngày thường.
Do mang tính chất thời vụ nên nhiều cơ sở chưa chú ý và nhận thức đầy đủ về việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ đầu tháng 12 âm lịch đến nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện trên 10 cơ sở kinh doanh chế biến thực phẩm vi phạm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục thanh kiểm tra các cơ sở kinh doanh, chế biến các mặt hàng thực phẩm khác.
Tuy nhiên, cùng với sự vào cuộc của cơ quan chức năng, người tiêu dùng cũng cần tỉnh táo, thận trọng khi mua hàng hóa trên thị trường, tránh mua phải những thực phẩm mất an toàn.
Bên cạnh đó, người bán cần liên kết với các đơn vị cung ứng hàng hóa, sản phẩm, góp phần loại bỏ những sản phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, có thể nói đường hoa đã trở thành đặc trưng của Sài Gòn ở xứ Nam Kỳ trước đây khi mỗi độ xuân về.
Các nhà vườn chở hoa lên thành phố để bán, người Sài Gòn yêu cái đẹp lại đến chọn hoa đem về nhà trưng ba ngày Tết.
Và thói quen văn hóa ấy tiếp tục được lưu giữ và phát huy ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ thì không chỉ có những con đường để người dân lục tỉnh mua bán mà còn có cả những nơi trưng bày hoa làm đẹp thành phố.
Nhịp sống tình yêu hoa của người thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ là nét đẹp mà nó còn ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của những vệ tinh chung quanh đô thị lớn nhất nước này.
Sống ở đô thị vốn ngột ngạt bởi khói bụi và những tòa nhà chọc trời, công việc lại bộn bề.
Vậy nên, dẫu là người dân sinh ra lớn lên hay từ nơi khác chọn thành phố Hồ Chí Minh làm nơi sinh sống.
Đều mong tìm cho mình một khoảng không gian riêng với hoa, lá trong vườn hay chỉ đơn giản là vài cành hoa cắm trong lọ để trên bàn.
Với hoa, đó là cách người dân các đô thị cảm thấy gần thiên nhiên hơn, cảm thấy tĩnh tâm hơn.
Như gia đình vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên.
Dẫu bận rộn với công việc, người làm quyền chủ tịch một câu lạc bộ bóng đá, người làm ca sĩ phải liên tục đi lưu diễn.
Thế nhưng, gia đình cặp đôi nổi tiếng này vẫn cố gắng dành những khoảng thời gian ít ỏi để chăm sóc những giỏ hoa được trồng trong sân nhà.
Họ coi đó như là cách thư giãn.
và cũng là cách tận hưởng cuộc sống.
Hay ông Lê Ngọc Quang, nhà ở quận 6 cũng vậy.
Công việc nhà bận đăng đăng đê đê.
Thế nhưng hay tin chợ hoa Bình Điền vừa họp.
Ông tranh thủ chạy ra chợ hoa sớm nhất.
Chỉ bởi tôi thích mà vợ tôi cũng thích cây kiểng hoa lá lắm.
Tôi thích chơi hoa nên thường xuyên hàng tuần, hàng tháng thì tôi cũng hay thường đi đến các điểm mua hoa.
Thì tôi được biết ở.
Chợ Bình Điền này có mở khu chợ hoa Tết nên tôi mua cho đi sớm mua hoa đẹp về để chưng Tết cho nó đẹp.
Các mình mua sớm thì hoa nó đẹp hơn so với những cái loại hoa mà ta đã lựa qua nhiều lần.
Không phải vô cớ mà lãnh đạo thành phố Đà Lạt đã tìm cách kết nối với chợ đầu mối Bình Điền để tìm đầu ra cho nông dân tỉnh Lâm Đồng.
Với 2,5 tỷ cành hoa mỗi năm được cắt.
Thì người dân ở thành phố.
Hồ Chí Minh tiêu thụ đến 70.
Thị trường thành phố cũng là nơi nông dân các địa phương miền Tây như Sa Đéc, Đồng Tháp.
Chợ Lách, Cái Mơn, Bến Tre đặt hết kỳ vọng mỗi dịp Tết đến xuân sang như cha ông họ từ nhiều đời trước.
Ở những địa phương này, người nông dân ươm cây làm vườn cả năm.
Chỉ đợi dịp Tết đến để rồi theo những chiếc xuồng, ghe hay những chuyến xe đò xuôi ngược lên thành phố.
Nhiều gia đình, dòng tiền sinh hoạt của cả năm sau trông hết vào lòng yêu hoa, mến đẹp của người dân thành phố.
Họ kỳ vọng và chưa năm nào người dân thành phố làm họ thất vọng.
Có nghĩa là hồi nào giờ là đúng là tôi bán hoa là cũng như mấy chục năm rồi.
Nhưng mà thấy hoa này là coi như càng ngày là nó càng tiến bộ đó.
Người thành phố mình là coi như là trưng hoa rất là nhiều, càng ngày là càng tiến bộ, có nghĩa là bông là coi như là.

Mình cô bán bông á là có nghĩa là cô nghĩ được chim đêm giao thừa thôi. Là.
Mùng 1 là dẫn lên bán tiếp nữa rồi đó.
Năm nay là năm Đinh Dậu, gia đình tôi chuẩn bị cũng rất nhiều loại hoa để lên thành phố bán Tết.
Ví dụ như tôi biết người dân thành phố là rất thích sử dụng nhiều loại hoa như hoa vạn thọ, hoa cúc mâm xôi, hoa đại đó, những loại hoa đó.
Thường mang nhiều cái nét đẹp, cái nét tươi vui cho.
Người dân thành phố, cho nên gia đình tôi chuẩn bị rất là nhiều để đi bán Tết.
Đi bán hoa Sài Gòn rất là nhiều cái việc vui.
Nhưng tôi đến đây là người dân rất là thích hoa của chúng tôi lên để bán.
Người dân mua rất là vui vẻ.
Hai bên là thỏa thuận giá cả của chúng tôi bán rất là thoải mái.
Cứ mỗi độ xuân về, chuyện yêu hoa chơi hoa của người dân thành phố càng phong phú hơn.
Nếu như trong năm, chuyện mua hoa về để ngắm để chưng là được.
Thì giờ các bạn trẻ ở thành phố háo hức với các chợ hoa, đường hoa.
Các chủ quầy hoa không ngại chuyện cho người dân chụp hình.
Các ban quản lý chợ, đường hoa cũng tạo điều kiện hết sức cho người dân ghi lại những khoảnh khắc tươi vui bằng các hoạt động chung quanh như cho chữ, xây dựng tiểu cảnh.
Vậy nên rất nhiều bạn trẻ coi đây là cơ hội để giới thiệu về nét.
Đẹp của hoa, của thành phố và của chính bản thân họ.
Dạo chợ, chụp hình, mua sắm và post Facebook đang trở thành nét đặc trưng mới của cư dân đô thị ở thời đại kỹ thuật số.
Em muốn ra những nơi có chợ hoa thì để em chụp hình và đăng lên cho mọi người thấy được cái nét đẹp của Việt Nam mình.
Và để mọi người có thể chiêm ngưỡng được nét đẹp của áo dài người Việt Nam.
Rồi ngày mai, hết Tết, cuộc sống đô thị là bắt đầu một guồng quay mới đầy bận rộn.
Các chợ hoa, đường hoa sẽ lại được dọn dẹp.
Thế nhưng, với văn hóa yêu hoa, thích sống gần thiên nhiên, các chậu cây cảnh sẽ là được các nhà vườn ươm trồng.
Các loại hoa cắt cành sẽ tiếp tục đến với các chợ đầu mối.
Tất cả sẽ lại chờ một mùa xuân mới.
Thưa quý vị, nhắc đến Ngọc Hà, hẳn người dân Hà Nội không ai là không biết đến một làng hoa nổi tiếng với nghề trồng hoa lâu đời.
Là Ngọc Hà đã đi vào thơ ca như một nỗi niềm sâu lắng.
Giếng Ngọc Hà vừa trong vừa mát, vườn Ngọc Hà thơm ngát gần xa.
Hỏi người xách nước tưới hoa, có cho ai được vào ra chốn này.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn ngược dòng thời gian về với làng Ngọc Hà.

Tìm về làng hoa Ngọc Hà.
Vào những ngày đầu xuân.
Mong gợi lại trong ký ức xa xăm của những nghệ nhân trồng hoa nơi đây.
Là hình ảnh chân thực nhất về một làng hoa.
Và cuộc sống của những người suốt đời vun trồng cái đẹp.
Cái không khí những cái ngày Tết 29, 30.
Coi như là xã viên của hợp tác xã Hoa Ngọc Hà.
Rất là nhộn nhịp, mọi người đều ra vườn để đón.
Những cái khách đi vào.
Ngắm những cái luống hoa tươi tốt và sẽ tự tay mua những cái bông hoa tươi đẹp nhất để mang về cho gia đình.
Đối với người dân Ngọc Hà, trồng hoa không chỉ là một nghề để kiếm sống mà còn là một nét đẹp truyền thống.
Một thú chơi tao nhã được truyền từ đời này qua đời khác, là niềm tự hào của người dân nơi đây.
Lúc còn nhỏ đi học xong trưởng thành rồi thì chỉ sáng ra là tưới tắm rồi là một lúc xong rồi bắt đầu cuốc đất đập đất.
Tháng 9, tháng 10 là tỉa tót cây cối, trồng cây rồi nhưng phải tỉa tót để cây nó sinh sôi nảy nở ra và đồng thời đâm chồi nảy lộc.
Làng Ngọc Hà đẹp và nổi tiếng một thời, giờ đây đã trở thành phường Ngọc Hà.
Đi qua chỉ thấy toàn những tòa nhà cao ốc, những căn biệt thự khang trang, đường làng với những bờ rào hoa thay bằng con đường trải nhựa.
Giờ đây, người ta chỉ có thể nghe về làng hoa nước tiếng này qua lời kể, qua những hình ảnh được vẽ lại và qua những miền ký ức.
Các cái bờ rào này là bờ rào dâm bụt.
Thế và hoa ấy thì là hoa mình đây có nhà gieo giống, mà có nhà là bán luôn.
Trực tiếp có cửa hàng ở ngoài phố bán luôn.
Thế thành đời sống ở đây nó trước thì nó khó khăn nhiều.
Chứ bây giờ thì khá.
Bây giờ đất người ta chuyển đổi hết mục đích.
Thành ra bây giờ là dân làng hoa là không còn hoa nữa.
Mà chỉ có đi bán hoa thôi.
Người trồng hoa lâu năm giờ chỉ còn đếm trên đầu ngón tay, được người dân Ngọc Hà nhắc đến trong niềm tự hào, kính trọng.
Chính là những nghệ nhân cuối cùng còn sót lại của một thời hoàng kim.
Tôi nghĩ về cái nghề trồng hoa của gia đình nhà tôi là có truyền thống từ bao đời nay.
Nên tôi nghĩ rằng là không bao giờ tôi sẽ bỏ cái nghề để cho coi như giữ lại cái nghề truyền thống của gia đình.
Theo thời gian, mọi thứ sẽ thay đổi để phù hợp với quy luật phát triển.
Và làng Ngọc Hà cũng.
Không nằm ngoài quy luật đó.
Những nghệ nhân trồng hoa xưa kia giờ tóc cũng nhuốm màu thời gian.
Có người đã như lá rụng lìa cành.
Người còn lại thỉnh thoảng nhớ nghề, chăm bón những gốc cây cảnh trong nhà cho vơi đi nỗi nhớ về một thuở xa xưa.
Nhưng hơn bao giờ hết, tình yêu dành cho Ngọc Hà thì vẫn còn mãi trong tâm tưởng.
Nhà cao, nhà rộng, nhà cao xây 4, 5 tầng thì trông nó cũng đẹp thật.
Nhưng mà nó cũng buồn, nó mất cả cái tính chất làng hoa ngày xưa.
Tôi tiếc là con cháu không theo được mình.
Cùng với sự lớn lên đổi mới của đất nước thì Ngọc Hà cũng đổi mới.
Không ai níu kéo được quá khứ, nhưng mà đổi mới và tiến lên nó là quy luật của xã hội.
Và chúng ta phải ủng hộ cái đấy.
Còn với là cái tình cảm Ngọc Hà thì làm sao khi chúng ta phát triển.
Có những điểm và có những cách để mà giữ lại hình ảnh của làng áo Ngọc Hà.
Không còn hưng thịnh như xưa, nhưng đâu đó trong làng hoa Ngọc Hà.
Vẫn còn những người yêu nghề, tâm huyết với nghề dù có vất vả.
Đôi lúc còn không đủ trang trải cuộc sống.
Nhưng họ vẫn gắn bó với hoa như níu giữ lại một miền ký ức.
Chúng ta vẫn có thể hy vọng ở họ.
Những người cố gắng giữ mãi một nét Hà Nội xưa giữa bộn bề cuộc sống này.
Mong muốn được giữ được cái nghề này cũng rất là mong muốn của nhiều người.
Thế nhưng mà để làm được việc này thì tôi nghĩ rằng là cũng không hề dễ dàng.
Vì hiện nay thì đối với lại các cái hộ trồng hoa và các cái hộ mà còn giữ được nghề hoa.
Thì phường rồi là quận rồi thành phố rất mong muốn là các hộ giữ được cái nghề hoa.
Nhưng với cái điều kiện bây giờ thì phải giữa nhân dân và nhà nước thì để cùng phối hợp với nhau.
Thì theo tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải có những cái dự án lớn.
Để mà bảo tồn, để mà phát huy các cái giá trị của cái nét văn hóa phi vật thể này.
Nhắc tới cái tên Ngọc Hà, tưởng như vẫn thấp thoáng ẩn hiện một mùi hương.
Nhưng kỳ thực, hình ảnh trong trẻo ấy đã không còn hiện hữu ngoài cuộc sống thường nhật nữa.
Những mảnh vườn bốn mùa xanh ngát tỏa hương bởi sắc tím của violet.
Sắc thắm của hoa hồng, sắc vàng của hoa cúc, còn chăng chỉ là hoài niệm.
Ngọc Hà ngày nay không còn vương lại chút.
Dấu tích gì để người ta nhận ra đây từng là một trong những làng hoa cổ nổi tiếng bậc nhất của đất Kinh Kỳ xưa kia nữa.
Không ít người Hà Nội vẫn nuối tiếc khi nhớ về một làng hoa nước tiếng.
Giờ đây chỉ còn ngát hương trong tâm thức.
Những hình ảnh đẹp.
Vừa rồi cũng.
Đã kết thúc chương trình Nhịp.
Thị tuần này của chúng.
Quý vị và các bạn đã.
tất cả các